Liên quan đến tình trạng rừng thông ven quốc lộ 28, đoạn qua địa phận xã Quảng Sơn, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông bị tàn phá trong thời gian vừa qua.
Ngành chức năng của tỉnh Đắk Nông đã kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh thu hồi toàn bộ dự án quản lý bảo vệ rừng và sản xuất nông lâm nghiệp của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Nguyên Vũ, đơn vị quản lý phần lớn diện tích rừng thông tại đây.
Theo đó, sau khi có kết quả thanh tra, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Nông đã kiến nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông chỉ đạo ngành chức năng tiến hành các thủ tục để thu hồi toàn bộ hơn 162 ha rừng, đất rừng giao cho công ty Nguyên Vũ thuê.
Lý do là công ty này đã vi phạm nghiêm trọng các quy định pháp luật về quản lý đất đai, quản lý bảo vệ rừng, đồng thời yêu cầu công ty này bồi thường thiệt hại với toàn bộ diện tích hơn 36 hecta rừng mà công ty làm mất.
Khấu trừ vào số tiền gần 5,8 tỷ đồng, đơn vị này đã nộp vào ngân sách nhà nước tháng 4 năm 2016. Đây là số tiền cho thuê diện tích hơn 162 ha rừng trong thời hạn 50 năm.